Tối ngày 3 tháng 3, trong lúc đi chơi về, các đối tượng trên đã vô tình chiếu đèn xe máy vào nhà anh Nguyễn Văn Vương ở xã Bình Thuận, huyện Tây Sơn, khi đó có đông người đang ngồi nhậu.
Khi mọi người nhắc nhở, các đối tượng đã dùng mã tấu, ống tuyếp sắt và đá quay đánh những người đang có mặt và chém một người bị trọng thương. Vụ việc đang được công an huyện Tây Sơn tiếp.